Trước tình hình mưa lũ gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản của các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Và cơn bão số 11 đang tiến vào Biển Đông nước ta. Chiều ngày 13 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã họp để rút kinh nghiệm và triển khai công tác đảm bảo an toàn vận hành liên hồ chứa.
Đợt áp thấp nhiệt đới từ ngày mười đến ngày 12 tháng 10 đã gây ra mưa lũ và ngập lụt trên diện rộng.
Mưa lớn gây lũ quét, sạt lở đất tại nhiều tỉnh miền núi phía Bắc như Yên Bái, Sơn La.
Tính đến thời điểm hiện tại, mưa lũ đã khiến 55 người chết, 38 người mất tích và 31 người bị thương.
Đặc biệt tại tỉnh Hòa Bình, sạt lở đất đã vùi lấp 4 hộ dân khiến 18 người thiệt mạng tại xã Phú Cường, huyện Tân Lạc.
Đến hiện tại đã tìm được 10 thi thể bị vùi lấp.
Gần 23 hectare lúa, trên 29 hectare hoa màu và hơn 16 hectare cây lâu năm, cây ăn quả bị ngập và thiệt hại.
Hơn 180 con gia súc và gia cầm bị nước lũ cuốn trôi.
Về thủy lợi, hơn
Km kênh mương bị sạt trôi, 149 cống bị hư hỏng, 57 đập thủy lợi bị sạt lở và hư hỏng nặng.
Hiện các hồ chứa đều đang trong tình trạng đầy nước.
Tại cuộc họp chiều ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai đã rút kinh nghiệm và đưa ra những giải pháp để phòng chống những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đối với các hệ thống hồ thủy lợi hiện nay chúng tôi đã đang theo dõi giám sát chặt chẽ và cho xả trước.
Đối với những hồ chứa xung yếu thì hạ thấp mực nước xuống một cách là mạnh mẽ nhất. Còn.
Đối với hệ thống đê điều thì ngay trong ngày hôm qua chúng tôi đã cử một loạt các đoàn đi đến tất cả những khu vực xung yếu và cùng với chính quyền địa phương để hướng dẫn cái phương pháp để cho chúng ta tu sửa, chúng ta khắc phục lại những cái hậu quả đó.
Và cũng như là trực ban tuần tra canh gác theo quy trình đã được ban hành sẵn và để có phát hiện ra sự cố giờ đầu để xử lý.
Hiện tại cơn bão số 11 có tên quốc tế là Khanun đã vượt qua Philippines vào Biển Đông và hướng vào khu vực Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ nước ta với cường độ cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo đây là cơn bão lớn với sức gió có thể giật lên cấp 13.
Chiều tối ngày 16 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10 sẽ đổ bộ vào đất liền nước ta và tiếp tục gây mưa lớn tại các khu vực đang chịu ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua.
các địa phương cần chủ động các phương án để kịp thời ứng phó với cơn bão này